Mới đây, một nghiên cứu đã chỉ ra F0 tiêm hai mũi vaccine có khả năng chống lại COVID-19 đến 90%.
kéo dài hơn 15 tháng so với 73% ở F0 không tiêm chủng.
Nghiên cứu do cơ quan an ninh y tế Anh thực hiện bao gồm 35.000 nhân viên y tế.
Kết quả đã cho thấy những người từng nhiễm COVID-19 nhưng chưa tiêm chủng phát triển được 85% khả năng bảo vệ.
Từ 3 đến 9 tháng sau khi nhiễm bệnh, nhưng tỷ lệ này giảm xuống chỉ còn 73% sau 15 tháng kể từ ngày nhiễm bệnh.
Ngược lại, những F đã được tiêm hai mũi vaccine có khả năng bảo vệ chống lại COVID-19 đến 91%.
Trong vòng từ 3 đến 9 tháng sau khi nhiễm bệnh và con số này vẫn tiếp tục được duy trì ở mức 90.
Đến 15 tháng sau khi nhiễm covid mười chín.
Báo cáo này đã bác bỏ những ý kiến cho rằng đã nhiễm COVID-19 thì không cần tiêm chủng nữa.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế của Cơ quan An ninh Y tế Anh, người dẫn đầu cuộc nghiên cứu đã chia sẻ những phát hiện.
Sau khi bác sĩ James, chuyên gia tư vấn và gây mê tại bệnh viện King's College London, Anh.
Đã đưa ra cuộc tranh luận xung quanh về việc người từng nhiễm COVID-19 có nên tiêm chủng hay không.
Bác sĩ James nói với Bộ trưởng Y tế Anh, ông Sajid Javid, rằng trong số những nhân viên y tế tuyến đầu.
Của Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh, những ai từng nhiễm COVID-19 sẽ không cần phải tiêm chủng nữa.
Vì họ đã có khả năng miễn dịch đủ tốt.
Liên quan đến quy định cách ly dịp Tết Nguyên đán năm 2022 về việc trẻ em dưới 12 tuổi chưa tiêm vaccine.
Khi về quê phải cách ly 14 ngày. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu các đơn vị khẩn trương.
Điều chỉnh, tạo điều kiện để người dân về quê đón Tết.
Trước đó, trên một số kênh thông tin phản ánh trường hợp gia đình chị NX sống ở quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội về quê ở thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Phải cách ly 14 ngày, nguyên nhân là do con gái của chị X mới 7 tuổi là đối tượng chưa được tiêm vaccine.
Nên buộc phải áp dụng biện pháp cách ly tại nhà 14 ngày.
Cụ thể, gia đình chị X trú ở quận Nam Từ Liêm là vùng dịch cấp độ 3 của thành phố Hà Nội.
Ngày 19 tháng 1, gia đình chị về quê để chuẩn bị đón Tết.
Theo quy định, khi về địa phương là gia đình phải cách ly tại nhà 7 ngày để theo dõi sức khỏe.
Gia đình chị X đã chủ động về sớm để sau khi hoàn thành việc cách ly sẽ kịp sum vầy đón Tết với người thân.
Tuy nhiên, do con gái của chị X mới 7 tuổi chưa được tiêm vaccine nên buộc phải cách ly 14 ngày.
Ngày 20 tháng 1, chính quyền thị trấn Tây Sơn đã căng dây dán biển và ra quyết định áp dụng biện pháp cách ly.
Tại nhà 14 ngày đối với ba người trong gia đình chị X.
Vì cháu bé mới 7 tuổi chưa thể tự lo cho bản thân khi phải cách ly 14 ngày, cần người chăm sóc.
Việc buộc phải cách ly 14 ngày đã đẩy gia đình chị X vào tình huống dở khóc dở cười.
Và có nguy cơ lỡ kế hoạch đón Tết với gia đình.
Ông Trần Văn Thắng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn cho biết.
Việc cách ly địa phương áp dụng theo văn bản hướng dẫn của Sở Y tế.
Trường hợp này, hai vợ chồng đã tiêm đủ hai mũi vaccine, nếu không có con nhỏ thì chỉ theo dõi sức khỏe tại nhà thôi.
Nhưng vì họ có con nhỏ chưa tiêm vaccine nên theo quy định thì phải cách ly tại nhà 14 ngày.
Cái này chúng tôi làm theo hướng dẫn của Sở Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Tây Sơn nói.
Và cho biết đây cũng là trường hợp đầu tiên đang phải cách ly 14 ngày.
Khi từ vùng dịch trở về quê.
Theo văn bản hướng dẫn số 5269 ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Sở Y tế tỉnh Hà Tĩnh.
Đối với công dân trở về địa phương từ địa bàn có dịch cấp độ 3, cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế.
Mà chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín sẽ phải cách ly 14 ngày, cách ly tập trung hoặc tại nhà.
Nơi lưu trú nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Liên quan đến vấn đề này, chiều ngày 23 tháng 1, trao đổi với phóng viên Dân Trí.
Ông Võ Trọng Hải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Cho biết địa phương đã nắm bắt được sự việc, đồng thời đã cho tháo dỡ biển cách ly.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cũng đã nhấn mạnh.
Trường hợp trên tôi đã chỉ đạo tháo dỡ rồi, không cách ly 14 ngày mà chỉ theo dõi tại nhà thôi.
Về quy định phòng dịch, tôi cũng đã chỉ đạo Sở Y tế phải điều chỉnh lại.
Bây giờ không có cách ly nữa mà chỉ theo dõi sức khỏe tại nhà.
Chúng tôi luôn chào đón, mời bà con và phải tạo điều kiện để bà con về quê đón Tết.
Với tinh thần sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh Omicron lan tràn trên toàn cầu, việc hiểu và đối phó với virus rất quan trọng.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc cho biết, sau Tết chắc chắn số ca nhiễm sẽ tăng, ít.
Nhiều tùy theo mức độ di chuyển của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Việc tăng nhanh hay chậm phụ thuộc vào mức độ tuân thủ 5K của người dân.
Và việc du nhập của biến thể Omicron.
Việc tăng số ca chắc chắn không thể tránh khỏi, ngay cả khi chúng ta đã triển khai tiêm mũi tăng cường.
Điều này đã được chứng minh ở Israel, Mỹ.
Anh, Nhật, Tây Âu, Bắc Âu.
Chúng ta cũng không thể ngăn chặn biến thể Omicron lây lan vào cộng đồng.
Ngay cả khi áp dụng truy vết, cách ly nghiêm ngặt như trước đây.
Vì hiện nay chúng ta đã mở cửa và chấp nhận sống chung với virus SARS-CoV-2 an toàn.
Test PCR và test nhanh dù âm tính vẫn có thể bị lọt dưới những trường hợp âm tính giả.
Trung Quốc với chính sách Zero Covid, truy vết thần tốc và cách ly nghiêm vẫn không tránh được.
Hiện nay tỷ lệ tiêm ngừa vaccine COVID-19 ở Việt Nam rất cao.
Kể cả tiêm mũi ba và cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, nếu số ca nhiễm tăng quá nhanh và trong một thời gian ngắn.
Thì tỷ lệ nhập viện và tử vong cũng tăng theo.
Khi đó, hệ thống y tế sẽ quá tải, lực lượng lao động thiếu hụt, chuỗi sản xuất lại đứt gãy.
Vậy, việc truy vết cách ly tập trung nghiêm F0, F1 như trước đây đối với những trường hợp nhiễm Omicron.
Sẽ không làm giảm tốc độ tăng số ca nặng và tử vong, kể cả khi tiếp tục giãn cách.
Đợt dịch thứ tư vừa qua ở thành phố Hồ Chí Minh đã cho thấy rõ điều này.
Thành phố đã giãn cách nghiêm khắc, truy vết liên tục không ngừng, cách ly đến khủng hoảng.
Thế nhưng chỉ đến khi tỷ lệ tiêm chủng ngừa vaccine COVID-19 đủ cao.
Thì đỉnh dịch tại thành phố Hồ Chí Minh mới hạ nhiệt.
Hà Nội và các tỉnh khác cũng bùng dịch sau thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca nhiễm tăng cao, nhưng nhờ chủng ngừa mà tỷ lệ tử vong thấp.
Vậy, nhằm đảm bảo hai mục tiêu, thứ nhất là số ca nhiễm tăng nhưng đừng tăng quá nhanh.
Và thứ hai là hệ thống y tế đáp ứng kịp thời trong tình huống xấu nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc đề xuất Thành phố Hồ Chí Minh.
Nên triển khai ngay từ trước Tết những vấn đề sau.
Ngành y tế chuẩn bị sẵn sàng thuốc kháng virus trong hệ thống phân phối thuốc công và tư.
Thuốc cho cả nhóm bệnh nhân nhẹ và nặng.
Ngành y tế phải xây dựng chắc chắn mạng lưới theo dõi và cung cấp oxy ở tuyến cơ sở.
Phương xã để xử trí sớm và kịp thời các trường hợp chuyển nặng trong tình huống xấu nhất.
Thành phố cần tiếp tục tuyên truyền vận động người dân tuân thủ 5K khi ra ngoài.
Lưu ý rằng luôn luôn có một tỷ lệ người dân không tuân thủ, do đó đây không phải là yếu tố quyết định.
Việc truy vết vẫn phải thực hiện nhưng không nên cách ly tập trung, những ca nhẹ chỉ cần cách ly tại nhà.
Như vậy, với tình hình sau Tết diễn biến dịch Covid-19 sẽ tiếp tục khó lường.
Thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị tinh thần vững vàng để không nao núng.
Sống chung an toàn với virus SARS-CoV-2 để không phải phong tỏa lại.
Để kinh tế vẫn phát triển và tính mạng.
Sức khỏe người dân vẫn an toàn.
Chiến dịch dự kiến diễn ra từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2.
Thủ tướng giao Bộ Y tế xây dựng kế hoạch của chiến dịch.
Bao gồm mục tiêu, biện pháp, các phương án tổ chức thực hiện.
Tại hội nghị triển khai công tác y tế năm 2022 tổ chức vào sáng 20 tháng 1.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thay mặt Chính phủ phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Năm 2022 diễn ra từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2.
Thủ tướng nói, chúng ta vừa nghỉ Tết.
Vừa đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng trong 9 ngày Tết.
Tất nhiên, vẫn phải khoa học, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người đứng đầu chính phủ cũng đề nghị Bộ Y tế nhanh chóng xem xét, công nhận vaccine.
Và thuốc sản xuất trong nước theo nguyên tắc giảm thủ tục hành chính.
Đảm bảo các yếu tố khoa học, an toàn, hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, Thủ tướng đã biểu dương một số thành tích.
Thành tựu của ngành y tế trong năm 2000.
Theo đó, công tác phòng chống dịch là điểm sáng nổi bật nhất của ngành y.
Đến nay, ngành y tế đã cơ bản đảm bảo kịp thời nhu cầu đối với các loại thuốc hỗ trợ.
Điều trị covid 19 và tiếp tục có các biện pháp nhằm thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.